Tiến trình luận tội Tổng thống Mỹ Donald Trump tại Thượng viện vừa chính thức bắt đầu với cuộc bỏ phiếu về các quy định thủ tục đối với phiên luận tội dưới sự chủ trì của Chánh án Tòa án tối cao John Roberts.
Lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện Mỹ Mitch McConnell cho biết.
Nghị quyết về các quy định thủ tục đối với phiên luận tội đã hội đủ số phiếu cần thiết để thông qua.
Theo đó, quy định ngăn chặn việc yêu cầu sự xuất hiện của các nhân chứng hoặc trình bày những tài liệu quan trọng trong quá trình luận tội.
Ông McConnell khẳng định những quy định này là công bằng.
Trước đó, đề xuất quy định thủ tục của ông McConnell đã được sửa đổi vào phút chót.
Cho phép tổng thời gian luận tội 24 giờ được kéo dài trong 3 ngày thay vì 2 ngày.
Hôm 18 tháng 12 vừa qua, Hạ viện Mỹ đã thông qua hai điều khoản luận tội Tổng thống Trump là lạm quyền và cản trở cuộc điều tra của Quốc hội.